Lãnh đạo nhiều nước châu Âu đã đồng loạt kêu gọi Iran quay trở lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Đồng thời bày tỏ sẵn sàng phối hợp với Tehran để bảo vệ sự ổn định của khu vực.
Trong tuyên bố chung được văn phòng Tổng thống Pháp Emmanuel Macron công bố.
Các lãnh đạo ba nước Anh, Pháp, Đức nêu rõ.
Chúng tôi kêu gọi Iran đảo ngược mọi biện pháp trái với thỏa thuận và quay trở lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận.
Chúng tôi cũng kêu gọi Iran kiềm chế, không có thêm hành động vi phạm hay gia tăng căng thẳng.
Chúng tôi vẫn duy trì sự sẵn sàng trong phối hợp với Iran nhằm bảo vệ sự ổn định của khu vực.
Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thống nhất tiếp tục nỗ lực để cứu vãn thỏa thuận nói trên.